Chính phủ đã ban hành Nghị định số 17/2020 sửa đổi bổ sung hàng loạt điều kiện đầu tư kinh doanh trong nhiều lĩnh vực.
Trong đó có điều kiện kinh doanh rượu. Nghị định số 17 sẽ có hiệu lực từ ngày 22 tháng 3.
Theo đó, tại nghị định này, nguyên tắc quản lý rượu đã được định rõ, đặc biệt là những nội dung liên quan đến giấy phép.
Cụ thể sản xuất rượu công nghiệp, rượu thủ công nhằm mục đích kinh doanh, phân phối, bán buôn, bán lẻ rượu có độ cồn từ 5,5 độ trở lên.
Phải có giấy phép. Thương nhân bán rượu có độ cồn từ 5,5 độ trở lên, tiêu dùng tại chỗ phải đăng ký với phòng kinh tế hoặc phòng kinh tế và hạ tầng cấp huyện.
Hộ gia đình cá nhân sản xuất rượu thủ công có độ cồn từ 5,5 độ trở lên, bán cho cơ sở có giấy phép sản xuất rượu để chế biến lại.
Phải đăng ký với Ủy ban nhân dân cấp xã nơi đặt cơ sở sản xuất.